Sau nhiều áp lực, Thủ tướng Anh Boris Johnson đã tuyên bố từ chức lãnh đạo Đảng Bảo thủ cầm quyền.
Mở đường cho một vị trí lãnh đạo mới và cũng sẽ là thủ tướng mới của nước Anh.
Được cho là một trong những ứng cử viên sáng giá kế nhiệm Thủ tướng Johnson.
Nhưng Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Ben Wallace đã thông báo quyết định không tham gia tranh cử vị trí lãnh đạo mới của đảng Bảo thủ.
Những tháng gần đây, ông Wallace, 52 tuổi, đã nổi lên và vượt Ngoại trưởng Liz Truss.
Trở thành thành viên chính phủ nổi bật nhất trong số thành viên đảng bảo thủ nhờ cách xử lý cuộc khủng hoảng Ukraine.
Trên mạng xã hội Twitter, ông Wallace cho biết quyết định không tham gia cuộc đua vào chức lãnh đạo đảng bảo thủ.
Không phải lựa chọn dễ dàng, nhưng ông muốn tập trung cho công việc hiện nay và giữ cho đất nước được an toàn.
Đến nay đã có 4 nghị sĩ đảng bảo thủ chính thức xác nhận ý định tham gia cuộc đua tìm người kế nhiệm ông Johnson.
Nhưng khoảng một chục người khác cũng có thể chạy đua vào vị trí này.
Đảng Bảo thủ dự kiến thông báo lộ trình tìm người thay thế ông Johnson trong tuần tới.
Ông Johnson sẽ vẫn tiếp tục vai trò lãnh đạo chính phủ Anh cho đến khi đảng bảo thủ bầu được lãnh đạo mới vào mùa thu tới.